Ban Tuyên giáo Thành ủy phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hải Phòng vừa tổ chức buổi họp báo giới thiệu nghị quyết số 45 ngày 24 tháng 1 năm 2019 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Theo đó, nghị quyết số 45 ngày 24 tháng 1 năm 2019 của Bộ Chính trị nêu rõ mục tiêu xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng trở thành thành phố đi đầu cả nước trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa, động lực phát triển của vùng Bắc Bộ và của cả nước.
Nghị quyết cũng đưa ra các mục tiêu cụ thể đến năm 2025, thành phố Hải Phòng cơ bản hoàn thành sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa, đạt tiêu chí đô thị loại 1, đóng góp 6,4% vào tổng sản phẩm GDP cả nước.
Đến năm 2030, Hải Phòng phấn đấu trở thành thành phố công nghiệp phát triển hiện đại, thông minh, bền vững, tầm cỡ khu vực Đông Nam Á, đóng góp 8,2% vào GDP cả nước, GRDP bình quân đầu người đạt 29.900 đô la Mỹ.
Tầm nhìn đến năm 2045, Hải Phòng trở thành thành phố có trình độ phát triển cao trong nhóm các thành phố hàng đầu châu Á và thế giới.